Ông Nguyễn Văn Nên nêu quan điểm, trong ứng phó với đại dịch, chúng ta bỏ ra 200% sức lực để vượt qua, thì trong giai đoạn bình thường mới, thành phố cần bỏ sức nhiều hơn vậy.
Đối với nhiệm vụ trước mắt, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ mong muốn thành phố sẽ thực hiện bằng được các chỉ đạo, mục tiêu, kế hoạch, chiến lược đã đề ra.
Trong đó, một nhiệm vụ quan trọng là thành phố phải tăng tốc để thực hiện thành công nghị quyết Đảng bộ thành phố lần thứ 11 đề ra.
Bí thư tp hcm nêu thách thức.
Trong giai đoạn trước mắt này, chúng ta cần đảm bảo thực hiện được nghị quyết 128 của Chính phủ, thích ứng thế nào là an toàn, linh hoạt, kiểm soát thế nào là hiệu quả.
Đây là bài toán khó đặt ra cho các cấp các ngành.
Thưa quý vị, ông Nguyễn Văn Nên cho biết, trong giai đoạn mới, thành phố cần thực hiện cùng lúc 3 mục tiêu lớn.
Gồm bảo vệ sức khỏe, tính mạng người dân, phục hồi, phát triển, không để nền kinh tế đứt gãy, đảm bảo đời sống xã hội, sinh hoạt của người dân.
Tuy nhiên, những ngày qua, khi thành phố.
Dừng các biện pháp giãn cách, bắt đầu giai đoạn thích ứng, số ca mắc COVID-19 mới đã tăng ở một số nơi.
Để ứng phó với vấn đề trên, ngành y tế đang tiếp tục tăng cường nhân sự, phối hợp với các lực lượng để thực hiện các biện pháp kiểm soát an toàn.
Quyết tâm không để dịch COVID-19 tái bùng phát trở lại.
Trong bối cảnh đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi mọi tầng lớp nhân dân tiếp tục phát huy sức mạnh.
Hiểu và biết cách làm sao để bảo vệ sức khỏe của chính mình, gia đình và cộng đồng.
Các cấp chính quyền cần đưa ra quy định, khuyến cáo, ngành y cần có những thông điệp, chỉ tiêu việc làm cụ thể.
Đặc biệt là củng cố hệ thống từ thành phố đến cơ sở.
Ông Nguyễn Văn Nên cho biết, hiện nay thành phố đã được Trung ương, các bộ ngành ưu tiên phân bổ để sớm đạt độ phủ vaccine COVID-19.
Tuy nhiên, các tỉnh thành khác trong vùng còn hạn chế về độ phủ vaccine.
Khiến việc kiểm soát đi lại của người dân tránh lây lan dịch bệnh là bài toán khó với thành phố.
Ngoài ra, người đứng đầu Đảng bộ.
Thành phố cũng lưu ý vaccine covid mười chín chỉ giảm lây nhiễm, giảm nặng, giảm tử vong.
Bởi vậy người dân không được chủ quan và vẫn cần tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch ngay cả khi đã tiêm đủ liều.
Thời gian qua đã có người tiêm hai mũi vẫn chuyển nặng, đặc biệt có trường hợp đã tử vong.
Mỗi người có sức khỏe, cơ địa, điều kiện và sức chịu đựng khác nhau.
Ông Nguyễn Văn Nên dẫn hình ảnh.
Quý vị thân mến, Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ, mỗi người đều từng nghe kể và hình dung được sự đoàn kết.
Kiên cường, anh dũng của thế hệ cha ông chiến đấu với giặc ngoại xâm hay sự chung sức của người dân trong cơn bão lũ.
Tuy nhiên, tinh thần chiến đấu kiên cường, dũng cảm, xung kích, đồng cam cộng khổ, xả thân cứu người có lẽ sẽ là lần đầu chúng ta được chứng kiến.
Trong cuộc chiến với đại dịch, những thời khắc khốc liệt nhất cũng là lúc khối đại đoàn kết dân tộc được thể hiện sống động.
Rõ nét nhất, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh từ thành phố đến cơ sở đã phát huy vai trò của mình trong huy động nguồn lực toàn dân.
Vận động cho quỹ vaccine covid mười chín, ủng hộ trang thiết bị vật tư y tế, ông Nguyễn Văn Nên nhìn nhận.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh điểm lại, trong đợt bùng phát dịch COVID-19 vừa qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố đã đưa ra những sáng kiến.
Sáng tạo trong thành lập trung tâm an sinh từ quận huyện đến thành phố cùng với chương trình SOS để đưa ra hàng nghìn túi.
An sinh đến tay người dân. Các tổ chức mặt trận cũng phụ trách cấp giấy đi đường cho hàng trăm nghìn tổ nhóm, người hoạt động thiện nguyện.
Trong hoàn cảnh ấy, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Tp Hcm vẫn bám sát nhiệm vụ chính trị, giám sát các hoạt động cần thiết của chính quyền.
Thực hiện hiệu quả vai trò của các hội nhóm từ cựu chiến binh, liên đoàn lao động, phụ nữ, thanh niên, bảo trợ trẻ em, người khuyết tật.
Truyền thống yêu nước, thương người, tình dân tộc, nghĩa đồng bào đã hòa quyện thành một khối thống nhất, ông Nguyễn Văn Nên đánh giá.
Đối với những phương hướng nhiệm vụ thời gian tới, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố đang chỉ đạo rà soát, ban hành các chính sách phục hồi.
Ổn định thị trường lao động, giải quyết vấn đề nhà ở xã hội, bố trí lại dân cư.
Ông Nguyễn Văn Nên bày tỏ mong muốn hệ thống mặt trận Tổ quốc tiếp tục vào cuộc kịp thời để kêu gọi sự chung sức đồng lòng.
Huy động thêm nhiều nguồn lực để cùng chăm lo, nâng cao chất lượng sống của người dân.
Đời sống một bộ phận nhân dân, người lao động chưa đảm bảo được sự an toàn trong dịch bệnh, chưa đảm bảo được các điều kiện sống tối thiểu.
Số trường hợp như vậy không nhỏ nên khi dịch đến, dù áp dụng các biện pháp mạnh mẽ nhất cũng không thể ngăn chặn được sự lây lan.
Bí thư Thành ủy Tp hcm bộc bạch.
Ông Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh, thành phố cần đưa ra những chiến lược chính sách an sinh, nhà ở xã hội cho công nhân, người lao động trong thời gian sớm nhất.
Bên cạnh đó, công tác bảo trợ xã hội cho những hoàn cảnh như người già neo đơn, trẻ mồ côi không nơi nương tựa.
Cần sự chung sức đồng lòng của mọi tầng lớp nhân dân, cả hệ thống chính trị để thật sự không ai bị bỏ lại phía sau.
Thưa quý vị, bản đồ COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh mới nhất cho thấy có 4 địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Từ cấp 1 lên cấp 2 là quận 11, quận Gò Vấp, huyện Củ Chi và thành phố Thủ Đức.
Vừa qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho hay.
Ubnd tp vừa có thông báo mới nhất về cấp độ dịch trên địa bàn theo nghị quyết 128.
Nqcp của Chính phủ và quyết định 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế.
Theo kết quả đánh giá cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn tp hcm đối với cấp quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Một địa phương đạt cấp độ 3 là huyện Cần Giờ.
Địa phương đạt cấp độ 2 gồm có quận 3, quận 10, quận 11, quận 12, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh.
Huyện Hóc Môn, huyện Củ Chi, quận Gò Vấp, huyện Nhà Bè, thành phố Thủ Đức và 10 địa phương còn lại đạt cấp độ 1.
Trong đó 4 quận tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 11, quận Gò Vấp, huyện Củ Chi và thành phố Thủ Đức.
Từ cấp 1 lên cấp 2.
So với tuần trước, có một địa phương giảm cấp độ dịch là huyện Bình Chánh từ cấp 2 xuống cấp 1.
Ở cấp phường xã thị trấn.
Địa phương đạt cấp độ 1, 146 địa phương đạt cấp độ 2, 5 địa phương đạt cấp độ 3.
Phường 6 quận 10, xã An Thới Đông, xã Bình Khánh và xã Lý Nhơn, huyện Cần Giờ, xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Theo kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn, tp hcm vẫn đạt cấp độ 2 tính đến ngày 12 tháng 11.
Thưa quý vị các bạn, hơn lúc nào hết, mỗi người dân cần nêu cao ý thức, trách nhiệm với đất nước, cộng đồng.
Và cũng như chính bản thân mình và gia đình mình.
Tiếp tục tuân thủ nghiêm túc mọi nguyên tắc phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời, cần tỉnh táo, chọn lọc thông tin chính xác, tin cậy, không lan truyền thông tin vô căn cứ.
Bịa đặt, xuyên tạc tình hình dịch bệnh, không để kẻ xấu lợi dụng, tiếp tay cho hành vi trái pháp luật.
Kịp thời phát hiện, báo cáo cơ quan chức năng về hành vi sai phạm.
Khi mọi người dân đều sát cánh cùng Đảng, Nhà nước, Chính phủ và phát huy vai trò công dân.
Trong phòng chống dịch COVID-19, chúng ta nhất định sẽ giành chiến thắng trong cuộc chiến đầy cam go này.
đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
xin chào và hẹn gặp lại